Theo thông tin từ Ban Quản lý Dự án Đường sắt Đô thị Hà Nội.
Robot đào đường hầm dự án đường sắt đô thị đoạn Nhổn ga Hà Nội.
Sẽ được vận chuyển về nước vào cuối năm hai nghìn hai mươi.
Dự kiến vào tháng 3 năm 2021.
Nhà thầu bắt đầu khoan những mét đường hầm đầu tiên của dự án.
Hiện ga ngầm S9 Kim Mã đã hoàn thành đào xong tầng âm thứ hai.
Dự kiến tháng 3 năm 2021 sẽ bắt đầu khoan tuyến ngầm.
Từ ga S9 nối đến ga 12 tại phố Trần Hưng Đạo.
Bằng công nghệ thi công đường ngầm gọi tắt là TBM.
Dự kiến ngày 31 tháng 10 năm 2000.
Các bộ phận của robot đào hầm TBM.
Được vận chuyển từ Italia sẽ cập cảng Hải Phòng.
Máy TBM cao và rộng 6,6 m.
Chiều dài khoảng 100 mét, gồm cả hệ thống phụ trợ.
Mỗi ngày TBM khoan được khoảng 10 mét.
Máy TBM đào đến đâu sẽ hoàn thành lắp vỏ hầm đến đó.